Trên địa bàn tỉnh Bình Phước vừa xảy ra mưa kèm theo lốc xoáy cục bộ đã gây ra nhiều thiệt hại đến tài sản cây trồng của người dân.
Chưa bao giờ mà tình hình thời tiết ngày càng trở nên cực đoan và khó lường như hiện nay.
Khi ngay giữa cao điểm mùa khô nhưng lốc xoáy vẫn xảy ra và gây thiệt hại rất lớn.
Tại huyện Bù Đốp, cơn lốc xoáy đã khiến cho khoảng 20 hộ dân trồng tiêu bị ảnh hưởng.
Hộ thiệt hại nhiều nhất là 600 trụ.
Hầu hết những diện tích bị ảnh hưởng nặng là những vườn tiêu mới trồng hoặc chuẩn bị đến giai đoạn bán giống.
Còn tại huyện Bù Đăng, trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra ở xã Minh Hưng đã làm gãy đổ gần 20 hecta điều.
Bốn hectare cao su, 12 căn nhà bị sập và tốc mái.
Sáu trụ điện bị gãy đổ, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Hiện bà con vẫn đang tiếp tục khắc phục hậu quả sau lốc xoáy.